Đang khai thác đá, một doanh nghiệp ở Phú Yên bất ngờ phát hiện có nhiều lớp đá hình khối tương tự.
Như ở danh thắng quốc gia nổi tiếng Gành Đá Đĩa, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Một tuyệt tác của tạo hóa thu hút rất đông khách du lịch trong và ngoài nước.
Điều hết sức thú vị và độc đáo này sẽ mở ra hướng nghiên cứu mới cho các nhà khoa học và ngành chức năng.
Trước mắt nhiều người dân địa phương gọi đây là gành đá đĩa trên cạn.
Theo quan sát của phóng viên, tại hiện trường có nhiều vị trí với diện tích hàng trăm mét vuông đá đã lộ thiên.
Những khối đá lớn nứt theo mạch dọc, tạo thành cột thẳng đứng hoặc xiên hình lục giác và vuông.
Giống như những chiếc đĩa trồng lên nhau không khác gì ở danh thắng quốc gia Gành Đá Đĩa.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Yên đã báo cáo hiện tượng lạ này lên Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Để có ý kiến chỉ đạo công ty cổ phần xây dựng giao thông Phú Yên tạm dừng khai thác đá.
Và có biện pháp bảo vệ để có hướng xử lý tiếp theo.